Tại tỉnh Phú Yên, sáng sớm ngày 11 tháng 11, gió vẫn còn giật từ cấp 5 đến cấp 7, trời mưa vừa.
Công tác khắc phục hậu quả đang được các ngành và địa phương khẩn trương triển khai.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Bão số 6 không gây thiệt hại lớn nhưng đã làm 4 trụ điện bị ngã đổ.
Gây sự cố mất điện tại 53 xã phường thị trấn.
Tại các địa phương, nhờ làm tốt công tác chằng chống nhà cửa, di rời dân vùng sung yếu.
Và trên các lồng bè nuôi trồng thủy sản nên không gây thiệt hại về người.
Hiện ngành điện Phú Yên đã cơ bản khắc phục sự cố, bảo đảm hoàn trả 100% lưới điện trong ngày 11 tháng 11.
Chính quyền các địa phương đang hướng dẫn người dân trở về nhà.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ những vùng sung yếu, tránh tình trạng người dân tự ý quay về.
Gây mất an toàn tính mạng và tài sản.
Mực nước các sông tại tỉnh Phú Yên đang ở mức báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất, ngập lụt tại các vùng trũng thấp, vùng ven sông vẫn còn ở mức cao.